Ngày 25 tháng 10, tại cuộc họp giữa Tỉnh ủy Hòa Bình với Công ty Cổ phần Nước sạch sông Đà về sự cố ô nhiễm nguồn nước tại nhà máy nước sạch sông Đà.
Đồng chí Bùi Văn Tỉnh, Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình nhấn mạnh đây là sự cố rất nghiêm trọng đã gây ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân thành phố Hà Nội.
Vì vậy, yêu cầu công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cần phải đầu tư xây dựng hệ thống ống dẫn nước kín từ sông Đà về tới nhà máy.
Tỉnh Hòa Bình yêu cầu để bảo đảm an toàn nguồn nước trước mắt cũng như về lâu dài, không dùng kênh dẫn nước hở như hiện nay và không sử dụng nguồn nước sông Đà thông qua hồ Đầm Bài cho sản xuất nước sạch.
Đồng thời khẩn trương xây dựng hệ thống ống dẫn nước thô kín khi đầu tư mở rộng nhà máy giai đoạn 2, thay thế hệ thống kênh dẫn hiện tại bằng hệ thống ống dẫn kín.
Cùng với đó, các cơ quan quản lý của tỉnh Hòa Bình nghiên cứu, đề xuất cấp có thẩm quyền xem xét xử lý vi phạm hành chính nếu có liên quan đến công tác quản lý, bảo vệ môi trường của công ty.
Đại diện công ty cổ phần đầu tư nước sạch Sông Đà cũng cho biết, đến nay công tác khắc phục sự cố đã cơ bản thực hiện xong, nhà máy đã cấp nước trở lại cho người dân.
Đồng thời cùng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội lấy các mẫu nước để xét nghiệm.